Đồng thời đề nghị truy tố bị can Giàng A Di, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vụ án này có 4 bị can, trong đó có 3 bị can phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bao gồm Vàng Thanh Xá, Giàng A Dế và Vàng A Minh đều trú ở Điện Biên.
Theo kết luận điều tra, vào lúc 23 h 45 phút ngày 16 tháng 10 năm 2018, tại km 173 quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Tú Trĩ, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Tổ công tác thuộc cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an và Công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện xe ô tô đầu kéo có dấu hiệu nghi vấn.
Nên tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Kết quả kiểm tra trên xe có 3 người, bao gồm Triệu Văn Minh, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Lái xe đầu kéo cùng Triệu Minh Lực là phụ xe và Giàng A Di trên đường đi lên tỉnh Cao Bằng.
Qua kiểm tra, trong xe có 118 khối hình chữ nhật, trong đó có 38 khối hộp mỏng và 80 khối hình hộp chữ nhật được gói bằng ni lông bên ngoài.
Tổng cộng là 198 bánh heroin.
Đây là số ma túy do Vàng A Minh mua bán trái phép.
Đến ngày 25 tháng 2 năm 2019, bị can Minh đã tự sát.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định đình chỉ điều tra bị can này.
Đối với bị can Giàng A Di, do ham lợi ích vật chất nên đã tham gia vận chuyển trái phép 198 bánh heroin để hưởng lợi bất chính.
Đối với bị can Vàng Thanh Xá và Giàng A Dế có đủ căn cứ xác định là đồng phạm với Vàng A Minh về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nhưng hai bị can Xá và Dế đã bỏ trốn ngay sau khi bị phát hiện.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra lệnh truy nã, khi nào bắt được sẽ điều tra xử lý sau.
Cho vay tiền với lãi suất lên đến 90% một tháng.
Năm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Năm đối tượng bị tạm giữ bao gồm Nguyễn Văn Tuấn, Lê Văn Trung, Trần Đăng Khoa cùng chú tỉnh Đồng Nai, Trần Văn Sĩ chú tỉnh Lâm Đồng và Trần Phú Trung chú tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 6 năm 2018, các đối tượng trên đã thực hiện cho vay dưới hai hình thức.
Một là cho vay đứng.
Theo tỷ lệ cứ 1 triệu đồng tiền vay thì tính lãi từ 15.000 cho đến 30.000 đồng một ngày.
10 ngày đóng lãi một lần.
Hai là vay trả góp.
Với tỷ lệ là cứ 1 triệu đồng tiền vay thì sau 25 hoặc 30 ngày góp thành 1.240.000 đồng.
Với các hình thức này, các đối tượng đã cho bà Nguyễn Thị Kim Phụng vay tiền trả lãi tháng với lãi suất lên đến 90% một tháng.
Bên cạnh đó, qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định các đối tượng trên còn cho 31 người khác vay.
Với số tiền thu lợi bất chính trên 56 triệu đồng.
Công an huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự 10 đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức là lắc tài xỉu.
Được thua bằng tiền do Nguyễn Tuấn Hào, trú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Trước đó vào lúc 9 giờ ngày 17 tháng 6, Công an huyện Hòa Thành bắt quả tang một tụ điểm lắc tài xỉu qua mạng internet.
Được thua bằng tiền tại ấp Trường Xuân, xã Trường Hòa.
Giữ 16 đối tượng, tăng vật thu giữ bao gồm 14 điện thoại di động, 13 xe mô tô và số tiền gần 70 triệu đồng.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận điểm đánh bạc này hoạt động từ tháng 2 năm 2019 đến nay.
Để qua mặt lực lượng công an, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm và cử người canh gác.
Xin việc làm luôn là một nhu cầu bức thiết đối với người dân.
Nắm bắt được nhu cầu đó, không ít kẻ đã giả mạo danh nghĩa của các tổ chức cá nhân để đứng ra xin việc làm.
Tin tưởng các đối tượng này, nhiều người đã lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố bắt tạm giam một giáo viên về hành vi lừa đảo này.
Những ngày này, gia đình chị Trần Thị Lan ở xã Tây Cốc, huyện Đoan Hùng vẫn không khỏi bàng hoàng khi biết tin.
Người mà gia đình chị đang gửi gắm xin việc cho con vừa bị cơ quan công an bắt giữ về hành vi lừa đảo.
Chị Lan cho biết chị có con gái vừa tốt nghiệp ngành sư phạm đang có nhu cầu xin việc làm.
Thông qua người quen.
Bạn bè ở cùng xã, chị đã gặp và nhờ một người phụ nữ tên là Đường xin việc với số tiền hơn 240 triệu đồng.

Anh Hải cho biết vì muốn xin việc cho vợ nên khi nghe thông tin từ một số người quen biết nói Đường có khả năng xin được việc làm.
Anh đã chạy vạy người thân, vay được số tiền gần 300 triệu đồng rồi đến gặp Đường.
Tuy nhiên hơn một năm nay, vợ anh vẫn không xin được việc. Bức xúc, anh Hải đã viết đơn trình báo cơ quan công an.
Chị đưa ra một số những cái giấy tờ rồi những nói chung là lời lẽ nó có hết sức là thuyết phục.
Đấy, thế là hai vợ chồng.
Cảm thấy nó có đủ sự tin tưởng, hai vợ chồng nó bàn bạc đi đến quyết định là.
Nhất định là vay mượn số tiền đấy thì xong là ra thấy gặp chị đấy và nhờ chị xin việc hộ.
Tiếp nhận đơn trình báo của anh Hải, công an huyện Đoan Hùng đã vào cuộc và nhanh chóng làm rõ chân dung của đối tượng lừa đảo.
Đó chính là Nguyễn Thị Hải Đường, sinh năm 1983, ở khu Đoàn Kết, thị trấn Đoan Hùng.
Nguyên là giáo viên trường mầm non xã Yên Kiện.
Huyện Đoan Hùng.
Do bạn bè nói giới thiệu đấy thì em cũng có em.
Tức là em không hứa đâu mà chỉ là mọi người nhờ em là do là quen biết thôi.
Thì em xin nhưng do là chưa đến thời điểm, chưa không xin được ai cả.
Nhưng em lấy số tiền đấy cũng chuyển đi một phần cho ba người.
Để tạo niềm tin cho những người muốn nhờ Đường chạy việc, đi đâu Đường cũng tự giới thiệu.
Mình có người thân và có bạn bè làm ở một số sở, ngành lớn của tỉnh Phú Thọ.
Có khả năng xin được việc làm.
Chính vì thế, một số người đã nhẹ dạ đặt chọn niềm tin vào Đường.
Và không ngần ngại chi một số tiền lớn lên tới hàng trăm triệu đồng.
Để được công việc ổn định cho con em mình.
Với thủ đoạn trên, Đường đã lừa được rất nhiều người với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Cũng qua cái sự việc này chúng tôi cũng khuyến cáo người dân.
Là những ai đang có nhu cầu xin việc cho bản thân và người thân trong gia đình.
Thì hãy đến cơ quan chức năng có thẩm quyền để tìm hiểu.
Kỹ, tránh để các đối tượng xấu lợi dụng và giới thiệu, tự giới thiệu.
Có mối quan hệ quen biết người này người kia để nhận tiền xin việc.
Dẫn đến cái tình trạng là tiền mất mà công việc cũng không xin được.
Tin tưởng vào những lời hứa hẹn đường mật của các đối tượng đưa ra.
Không ít người đã phải vay mượn, thậm chí cầm cố tài sản.
Để có đủ tiền xin việc cho người thân.
Nhưng họ đâu biết được rằng đằng sau những lời hứa hẹn đó.
Là một âm mưu lọc lừa với thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Trước thực trạng số vụ lừa đảo xin việc làm đang có chiều hướng gia tăng.
Mỗi người dân hãy nâng cao tinh thần cảnh giác, đừng nhẹ dạ cả tin.
Để rồi rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo. Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị.
Các bạn liên quan đến sự cố y khoa nghiêm trọng về khoan nhầm cẳng chân của người bệnh được chẩn đoán là gãy đốt sống ngực số 8. Vào ngày hôm nay, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn gửi Bệnh viện Chợ Rẫy. Bệnh nhân là anh Nguyễn Đức Thịnh quê Cà Mau, sau khi bị tai nạn lao động.
Với chẩn đoán bị gãy đốt sống ngực số 8 tại Cà Mau.
Khi được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, anh lại bị khoan nhầm cẳng chân.
Cục Quản lý khám chữa bệnh yêu cầu Bệnh viện Chợ Rẫy xác minh khẩn trương.
Nội dung thông tin nêu trên, tiến hành ghi nhận, phân tích nguyên nhân.
Xử lý sự cố y khoa, báo cáo phản hồi và đưa ra giải pháp khắc phục.
Phòng ngừa sự cố y khoa theo đúng quy định.
Đồng thời bệnh viện cũng phải nhanh chóng rà soát các quy trình kỹ thuật chuyên môn.
Quy trình chăm sóc và chấn chỉnh, tăng cường đảm bảo an toàn phẫu thuật, an toàn người bệnh.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, lãnh đạo bệnh viện Chợ Rẫy cho biết đã quyết định.
Đình chỉ công tác hai nhân viên liên quan.
Theo bệnh viện, đây là sự cố y khoa đáng tiếc, coi đây là bài học cần chấn chỉnh.
Để không xảy ra các sự cố tương tự.
Thưa quý vị, bước vào mùa cao điểm của dịch sốt xuất huyết tại Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Thời tiết nắng nóng và mưa nhiều là điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương có khá nhiều ca mắc sốt xuất huyết là người lớn đang nằm điều trị.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Anh Nguyễn Tùng Lâm đã nhập viện điều trị bệnh sốt xuất huyết đến ngày thứ sáu.
Hiện tại tình trạng sức khỏe của anh đang có tiến triển tốt.
Anh được thông báo sẽ được xuất viện sớm. Tuy.
Phát ban trên cơ thể do sốt xuất huyết gây ra có thể trong 1 đến 2 tuần mới hết.
Lý do anh mắc phải căn bệnh này cũng giống như nhiều người.
Đó là do chủ quan, không mắc màn khi đi ngủ trong môi trường sống có muỗi truyền bệnh.
Chắc do đi học ở trên trường kia.
Có dịch nên mình không để ý lên.
Mình bị xong về đến nhà mới phát hiện ra.
Thì phát hiện nhưng mà cũng chưa biết bị sốt xuất huyết.
Lên đến viện thì người ta mới phát hiện ra.
Thì mới biết là nằm đấy.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tính từ đầu năm 2019 đến cuối tháng 5.
Cả nước đã ghi nhận hơn 57.800 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 3 ca tử vong, số ca mắc cao gấp hơn 3 lần so với năm 2019.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đưa ra cảnh báo.
Do diễn biến và ảnh hưởng của thời tiết.
Bệnh sốt xuất huyết đang gia tăng và có thể diễn biến phức tạp.
Nếu chúng ta không có các biện pháp quyết liệt để phòng chống.
Có thể nói nên là cái ý thức ở môi trường xã hội nó quá bẩn.
Muỗi tạo điều kiện cho muỗi nó phát triển.
Thứ hai là ý thức của con người không có cách phòng bệnh.
Và cái thứ ba là cái xu thế của thời đại công nghiệp.
Là người làm việc này là ngủ vô tội vạ.
Có thể là đang làm việc chân tay ở dưới.
Có thể là ngủ trưa, nhất là ngoài Bắc là có cái tục.
Mình cứ nói là cán bộ công nhân viên chức là bắt đầu ngủ văn phòng là rất hay mắc.
Bởi vì cứ một.
Trong phòng có một người mắc thì sẽ có người tiếp mắc theo.
Vì là muỗi nó đốt ở dưới chân mình mà. Đấy.
Còn ở Hà Nội thì là các cháu, nhất là học sinh, là các cháu là ngủ tập thể trong một cái môi trường.
Mà phòng rộng không có màn.
Bệnh nhân chết ở đây là do rất nhiều yếu tố.
Thứ nhất, chủ quan có.
Thứ hai là bác sĩ tuyến đầu khám không chính xác.
Và thứ ba là khi đã xảy ra rồi mà không có các bước của quy trình chống sốc.
Thường điều trị ở những nơi không có chuyên khoa.
Thì tỷ lệ chết sẽ rất là cao.
Vâng thưa quý vị, để phòng bệnh thì mỗi người dân và cộng đồng.
Cần chủ động thực hiện các biện pháp như là.
Đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước trong gia đình.
Để muỗi không thể vào đẻ trứng.
Lật úp các dụng cụ không chứa nước.
Hàng tuần thì sẽ thực hiện các biện pháp diệt bọ gậy.
Bằng cách là thả cá vào dụng cụ chứa nước lớn.
Thay nước bình hoa, bỏ muối hoặc là dầu vào bát nước kê chân chạn.
Đồng thời thì mỗi người dân cần chủ động phòng tránh muỗi đốt.
Bằng cách là ngủ màn, mặc quần áo dài đề phòng muỗi đốt.
Và kể cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất diệt muỗi.
Và khuyến cáo vừa rồi cũng đã khép lại phần tin tức cập nhật 24 giờ.
Chương trình sẽ được tiếp tục với những tin tức thú vị khác.
Đến từ Nhịp sống 24/7.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm đang điều tra nguyên nhân tử vong.
Của một người đàn ông được người dân phát hiện dưới chân cầu vượt Hoàng Hoa Thám.
Thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, người dân phát hiện có bất thường.
Dưới gầm cầu vượt Hoàng Hoa Thám, phường 12, quận Tân Bình.
Nên tới kiểm tra thì tá hỏa phát hiện thi thể người đàn ông đã tử vong.
Nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã có mặt khám nghiệm.
Hiện trường điều tra nguyên nhân.
Theo một số nhân chứng, nạn nhân có mang theo sổ khám bệnh trên người.
Thưa quý vị, trong khi có nhiều lớp chuyên chỉ trung bình mỗi môn 5 điểm là trúng tuyển.
Thì đối với lớp 10 không chuyên, học sinh tp hcm phải đạt 8 điểm trên một môn.
Năm 2019, điểm chuẩn lớp 10 không chuyên của trường Trung học phổ thông.
Trần Đại Nghĩa lần lượt là 24 và 25.
Trường trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong là 25 và 25.
Với cách tính điểm xét tuyển vào lớp không chuyên là tổng điểm ngữ văn.
Cộng điểm ngoại ngữ, điểm toán.
Như vậy, để trúng tuyển lớp không chuyên vào hai trường trên.
Học sinh lớp 10 ở tp hcm phải đạt ít nhất mỗi môn từ 8 điểm trở lên.
Tuy nhiên, nhiều lớp chuyên có điểm chuẩn giảm mạnh so với năm 2019.
Như trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong có điểm chuẩn toán giảm 6,7.
Ở trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa, lớp chuyên toán cũng giảm 6,25 điểm.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền cũng có điểm chuyên toán giảm 5,5 điểm.
Điểm chuẩn vào các trường trung học phổ thông công lập sẽ được công bố vào đầu tháng 7.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nhận định phổ điểm năm nay sẽ dễ cho các trường tuyển sinh.
Và dự kiến điểm chuẩn năm nay sẽ giảm so với năm ngoái.
Thưa quý vị, hàng ngày tại nhiều tuyến đường của thành phố, đặc biệt là vào giờ cao điểm.
Hình ảnh hàng ngàn người điều khiển xe máy tranh thủ leo lên vỉa hè, lề đường.
Và vỉa hè dành cho người đi bộ bị xâm chiếm hoàn toàn.
Nhiều khu vực đường bị băm nát, thậm chí là tiềm ẩn những nguy cơ cao về tai nạn.
Ghi nhận tại các tuyến đường Hoàng Văn Thụ, Tôn Đức Thắng, 3 tháng 2, Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Và các tuyến đường hướng vào trung tâm tp hcm, tình trạng người điều khiển xe gắn máy.
Leo lên vỉa hè diễn ra khá phổ biến, đặc biệt là trong khung giờ cao điểm buổi sáng và buổi chiều. Có những đoạn xe máy đen kín trên lề đường.
Không có chỗ cho người đi bộ. Chính điều này khiến một số phần đường dành cho người đi bộ.
Bị băm nát, nhiều vị trí gạch đá bong tróc vỡ nát, thậm chí văng vải xuống lòng đường.
Nhiều nơi được ngành chức năng cho sửa chữa khắc phục lại, nhưng vừa xong thì lại bong lên tiếp vì xe máy.
Có nhiều đoạn lề đường khá cao so với lòng đường, nhưng nhiều xe máy vẫn bất chấp leo lên.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông khiến người dân bức xúc.
Đường này là dành cho mấy người đi bộ, dành cho mấy người bà già, ông già, thanh niên.
Trẻ em đi bộ đi vòng vòng chơi, dạo phố chơi.
Nó chạy lên đè không rồi sao đi. Nó quẹt vô bà già té cái chết luôn.
Đúng ra nhà nước phải cấm bản.
Tôi bị nó chạy lên đè đụng vô xe thuốc bẻ luôn á.
Đại đa số là cái người sử dụng xe gắn máy không thích, thứ nhất là nắng.
Thì họ không có thích, họ chở con cái như thế này thế kia.
Có thể kiếm đường họ đi nhanh hơn hoặc đi lẹ hơn chút.
Buộc họ cũng phải leo lề thôi.
Nói chung thì.
Nhìn thì nó nhếch nhác thiệt.
Tình trạng mà như vậy nó dễ xảy ra tai nạn.
Trước thực trạng này và qua nhiều phản ánh của người dân.
Để chấn chỉnh tình trạng người đi xe máy lấn chiếm vỉa hè.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm và các quận quyện cho biết.
Sẽ tăng cường tuyên truyền vận động người dân thực hiện đúng các quy định khi tham gia giao thông.
Theo Nghị định số 46 năm 2000.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Người chạy xe trên vỉa hè sẽ bị phạt từ 300.000 đến 400.000 đồng.
Và cần thực hiện thường xuyên, đảm bảo hiệu quả khi mà lượng xe máy ngày càng gia tăng như hiện nay.
Ta thấy là việc mà chạy xe trên vỉa hè đây là một hành vi nó không có văn hóa.
Và nó trực tiếp nó gây tới cái tai nạn giao thông.
Và nó cũng là gì? Nó một cái hình ảnh, cái bộ mặt nó không đẹp đối với một cái thành phố du lịch như chúng ta.
Đặc biệt là những người nước ngoài, người ta vào đây người ta thấy tình trạng này.
Người ta cũng.
Cũng không có đồng tình với mình nữa đâu.
Trường hợp vỉa hè ưu tiên dành cho người đi bộ.
Nhưng mà thật sự là đã vừa bị lấn chiếm, vừa bị các cái phương tiện xe vào những giờ cao điểm chạy lên đó.
Rồi nó không đảm bảo an toàn cho những người đi bộ, bộ hành trên các cái vỉa hè này.
Do đó đây là một cái hành vi mà chúng ta phải lên án và phải có cái chấn chỉnh.
Cũng như là chúng ta phải xử lý trong thời gian sắp tới.
Trên thực tế, có nhiều nguyên nhân khiến vỉa hè bị băm nát.
Ảnh hưởng đến cảnh quan chung cũng như sự an toàn cho người dân khi tham gia giao thông.
Để chấm dứt tình trạng này, đòi hỏi vai trò tích cực của chính quyền địa phương.
Đặc biệt trong việc truyền thông xử lý các vi phạm kịp thời và sửa chữa bảo dưỡng lề đường.
Văn hóa phi vật thể luôn mang màu sắc dân gian, có sự gắn bó chặt chẽ, là tài sản vô giá.
Và luôn đồng hành cùng với cuộc sống của nhân loại.
Điều này lý giải vì sao nó có sức mạnh bền bỉ trước những biến thiên của thời gian.
Hôm nay là ngày cuối cùng trong chuỗi sự kiện 4 ngày đêm của Liên hoan trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể.
đại diện của nhân loại đang được tổ chức tại thành phố nha trang tỉnh khánh hòa
Tỉnh Khánh Hòa. Tuy nhiên, không khí vẫn không kém phần rộn rã, đa dạng thanh âm sức sống.
Liên hoan trình diễn các di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đang được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa tổ chức tại đây.
Những điệu dân ca mượt mà, những câu hát bài chòi, những câu hát ca trù hay dân ca quan họ Bắc Ninh.
Lại được vang lên giữa không gian của làng.
Háo hức, tò mò và thích thú là cảm xúc của rất nhiều người dân có mặt tại đây.
Đêm của làng dường như lãng mạn hơn, khác biệt hơn.
Khi có sự hội ngộ của các.

Chính những thanh âm của nhạc cụ, lời hát.
Đã kéo người dân đến với buổi trình diễn càng lúc càng đông.
Người lớn thì say sưa với những giai điệu quen thuộc.
Còn trẻ nhỏ thì thích thú khi thấy hình ảnh lạ lẫm của các cô chú biểu diễn trên sân khấu.
Quê hương đất tổ vua Hùng là có hai di sản được UNESCO công.
Đó là tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương và hát xoan Phú Thọ. Chính vì những cái cuộc liên hoan và giao.

họ sẽ biết đến chúng tôi và chúng tôi sẽ biết đến các người với họ
Tiếng cồng chiêng, tiếng gõ nhịp, tiếng đàn réo rắt cứ thế vang lên.
Trong sự phấn khích của nhiều người, kết hợp cùng lối diễn sướng độc đáo.
Người xem có thể hình dung rõ hơn ý nghĩa sâu sắc của các di sản.
Trong đời sống của người dân ở các vùng miền.
Những buổi trình diễn ở cơ sở như thế này cũng là tâm huyết, niềm mong muốn của nhiều nghệ nhân.
Là mong muốn là.
Có nhiều cái dịp để biểu diễn, để giao lưu, để truyền tải.
Đưa cái nét văn hóa mình đến với bà con ở các vùng sâu vùng xa.
Ở trong nước cũng như là thậm chí là ở nước ngoài.
Từ người già đến người trẻ, các anh hiệu, chị Hiệu, liền anh liền chị, ca nương kép đàn.
Cứ thế thay phiên nhau diễn sướng trong hành trình đưa di sản văn hóa đến gần hơn với người dân.
Và giữa không gian này, mọi người cảm nhận được.
Sức sống mạnh mẽ của những giá trị văn hóa từ những miền di sản.
Chính sức sống đó đã đưa các di sản này trở thành những giá trị văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Hôm nay tại thành phố Ufa, nước Cộng hòa Bashkortostan, Liên bang Nga đã khai mạc.
Hội nghị quốc tế lãnh đạo cao cấp phụ trách an ninh các nước lần thứ 10.
Với sự tham dự của hàng trăm đại biểu từ gần 120 quốc gia.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã dự và có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã có bài phát biểu quan trọng, đánh giá về thực trạng.
Các mối đe dọa đến an ninh quốc tế, đồng thời nêu ra một số giải pháp.
Nhằm ổn định chiến lược và phát triển bền vững.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong xu thế toàn cầu hóa đang phát triển mạnh mẽ.
Thế giới bước vào giai đoạn hội nhập quốc tế sâu rộng nhưng cũng làm nảy sinh nhiều vấn đề mới.
Đe dọa đến an ninh, chủ quyền và sự phát triển kinh tế xã hội bền vững của mỗi quốc gia.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao xâm nhập, tấn công vào nhiều mục tiêu trên toàn thế giới.
Để đánh cắp thông tin, tài sản sở hữu trí tuệ, bí mật nhà nước.
Hoạt động khủng bố cực đoan ở một số khu vực có dấu hiệu tăng nhanh.
Và với âm mưu, phương thức ngày càng tinh vi, manh động hơn.
Đồng thời, các nguy cơ an ninh phi truyền thống khác như tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Biến đổi khí hậu, dịch bệnh, sự khủng hoảng, cạn kiệt các nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Nhiên liệu đang ngày càng hiện hữu và diễn biến phức tạp.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, đảm bảo an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội bền vững của các quốc gia.
Trong bối cảnh các mối đe dọa tổng hợp gia tăng là một yêu cầu cấp thiết và hết sức thách thức.
Đối với tất cả các quốc gia trên thế giới và cần có sự chung tay của tất cả các quốc gia.
Từ kinh nghiệm của Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đã đề xuất một số giải pháp cụ thể bao gồm: 1.
Nâng cao nội lực của mỗi nước.
Đảm bảo an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước phải trên cơ sở tôn trọng độc lập.
Chủ quyền của nước khác và luật pháp quốc tế.
Tăng cường hợp tác giữa các nước, khu vực nhằm đảm bảo an ninh quốc gia.
Phát triển kinh tế xã hội bền vững của các quốc gia và giải quyết mối đe dọa tổng hợp.
Nâng cao vai trò của các tổ chức khu vực, nhóm liên kết các quốc gia trên thế giới.
Trong công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, chống lại các mối đe dọa tổng hợp.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng hợp tác với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm với các cơ quan thực thi pháp luật, các tổ chức quốc tế.
Để cùng nhau tăng cường nguồn lực, năng lực, đảm bảo an ninh quốc gia và sự phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Góp phần duy trì sự ổn định, hòa bình của thế giới, khu vực và mỗi quốc gia.
Bên lề hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã gặp tiếp xúc với đại diện các đoàn Trung Quốc, Lào, Campuchia, Myanmar.
Mông Cổ và có buổi làm việc với quyền Tổng thống nước Cộng hòa Bashkortostan Radi Khabirov.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Độ tin cậy chính trị ngày càng cao.
Bộ trưởng đề nghị ông Radi Khabirov quan tâm giúp đỡ cộng đồng người Việt Nam tại Bashkortostan.
Ổn định cuộc sống, đóng góp tốt hơn cho sự phát triển địa phương cũng như mối quan hệ giữa hai nước.
Về phần mình, quyền Tổng thống Radi Khabirov đánh giá rất cao cộng đồng người Việt Nam tại Bashkortostan.
Và bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp Việt Nam tăng cường đầu tư tại nước Cộng hòa này.
Ông khẳng định chính quyền Bashkortostan sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho các nhà đầu tư Việt Nam.
Ngoài ra, Bộ trưởng Tô Lâm còn một số hoạt động khác.
Như tiếp giám đốc cơ quan tình báo đối ngoại Liên bang Nga Sergei Naryshkin.
Và dự buổi tiếp của thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Nikolai Patrushev với trưởng đoàn các nước ASEAN.
Quán triệt quy định của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân Việt Nam.
Và quy định của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy ban Thường vụ.
Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy viên Ban Thường vụ là người đứng đầu công an các đơn vị địa phương.
Cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và các đồng chí đại diện lãnh đạo Văn phòng Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương.
Ban Tuyên giáo Trung ương và Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Hội nghị được tổ chức nhằm tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác công an.
Công tác xây dựng Đảng và xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên trong Công an Nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trực tiếp quán triệt những nội dung cơ bản.
Và những điểm mới trong quy định của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân Việt Nam.
Và nội dung quy định của Đảng ủy Công an Trung ương về trách nhiệm nêu gương.
Đồng thời chỉ đạo các cấp ủy trong Công an Nhân dân nhận thức đúng ý nghĩa.
Tầm quan trọng của việc triển khai thực hiện nghiêm túc quy định của Bộ Chính trị và quy định của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng nhấn mạnh việc thực hiện tốt các quy định sẽ góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức Đảng, xây dựng các tổ chức Đảng.
Và đội ngũ cán bộ đảng viên trong Công an Nhân dân trong sạch vững mạnh.
Giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Vì vậy, cấp ủy, lãnh đạo chỉ huy các đơn vị, công an địa phương và từng cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Cần nắm vững nội dung cơ bản và quan điểm chỉ đạo của Bộ Chính trị và Đảng ủy Công an Trung ương.
Khẩn trương có kế hoạch tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc, kịp thời, hiệu quả.
Tập trung kiện toàn các tổ chức Đảng, đội ngũ cấp ủy theo quy định của Bộ Chính trị.
Đẩy mạnh thực hiện trách nhiệm nêu gương, chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 6 năm 2019 tại tỉnh Ninh Bình.
Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Ninh Bình tổ chức hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, bảng thi số 3.
Đến với hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân bảng thi số 3.
Gồm 8 đội tuyển đến từ công an các tỉnh Ninh Bình, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Hải Dương, Hưng Yên, Vĩnh Phúc và Bắc Ninh.
Với gần 500 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Các đội tuyển phải trải qua 4 phần thi.
Thi duyệt đội ngũ.
Và biểu diễn tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Thi lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân.
Thi điều lệnh đội ngũ.
nghi lễ, võ thuật công an nhân dân.
Và phần thi bắn súng quân dụng.
Ban tổ chức sẽ bế mạc và trao giải cho các đội tuyển vào chiều ngày mai 19 tháng 6.
Thưa quý vị.
Với rất nhiều người.
Được đặt chân tới Trường Sa.
Luôn là một vinh dự lớn.
Một niềm tự hào lớn.
Và đối với chúng tôi.
Được tác nghiệp ở Trường Sa.
Là hạnh phúc lớn lao của mỗi người làm báo.
Vượt qua không ít khó khăn.
Mỗi phóng viên, nhà báo đều nỗ lực mang đến những tác phẩm báo chí.
Phản ánh thật sinh động.
Hấp dẫn về cuộc sống.
Tình cảm của quân và dân nơi hải đảo xa xôi.
2 ngày một đêm.
Cùng tàu kiểm ngư KN 490 vượt trùng dương.
Đến với quân dân huyện đảo Trường Sa và nhà sàn DK1.
Trong đoàn công tác số 5 lần này.
Có 55 kiều bào đến từ 19 quốc gia.
Chính vì vậy.
Các nhà báo trong đoàn công tác.
Luôn có tinh thần trách nhiệm trong tác nghiệp.
Làm sao để đưa đến đồng bào cả nước.
và kiều bào ta ở nước ngoài.
Những hình ảnh sinh động.
Chân thực nhất.
Khơi dậy trong tâm khảm mỗi người.
Cả nước vì Trường Sa.
Trường Sa vì cả nước.
Với tư cách là một phóng viên của báo VnExpress.
Ngoài cái niềm vinh dự ra thì.
Khi đi thăm các điểm đảo.
Trong khi mọi người tham quan.
Thăm hỏi các chiến sĩ.
Thì chúng tôi cũng sẽ phải tác nghiệp.
Tranh thủ tác nghiệp.
Chúng tôi sẽ phải ghi lại.
Cái cảm xúc.
Cái hoạt động của đoàn là truyền.
Tìm cách truyền tải làm sao cho nó dễ hiểu nhất.
Sinh động nhất đến cho độc giả của mình.
Trước khi bước lên chuyến hải trình thì tôi cũng.
Tôi cũng đơn thân độc mã.
Tôi cũng không hề quen biết trước các anh chị phóng viên nhà báo.
Tuy nhiên thì khi mà.
Ngày dần qua.
Những ngày đầu dần trôi qua.
Thì chúng tôi có sự làm quen với nhau.
Và từ đó thì có được cái sự hỗ trợ lẫn nhau rất là tốt.
Ví dụ như thì.
Khi mà phỏng vấn bất kỳ một chiến sĩ hay là một quân nhân nào.
Thì chúng tôi sẽ hỗ trợ về mặt hình ảnh cho nhau.
Về mặt âm thanh cho nhau.
Để mà có cái sự tác nghiệp thuận tiện hơn.
Trong suốt hành trình đến với quần đảo Trường Sa và nhà sàn DK1.
Hành trang của các phóng viên, nhà báo mang theo.
Không chỉ là những thiết bị tác nghiệp.
Mà hơn hết là tấm lòng, tình cảm của mình.
Với quân dân nơi đảo xa.
Hình ảnh những người lính kiên cường.
Ngày đêm bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Đã là động lực, là điểm tựa cho tất cả những phóng viên.
Luôn ý thức được trách nhiệm để làm tốt công việc của mình.
Để thấy trân trọng và yêu quý hơn.
Nghề mà mình đã chọn.
Tôi có một may mắn thì được đi Trường Sa đây là lần thứ năm.
Đấy thì mỗi chuyến hành trình ấy thì.
Như anh đều biết là đều kéo dài khoảng 10 đến 20 ngày.
Tôi thì có những thời điểm tôi đi những chuyến công tác 20 ngày.
Thì nói chung là cảm giác thì lúc nào cũng là vui sướng.
Và rất là tự hào vì được ra thăm các anh em cán bộ.
Chiến sĩ ngoài quần đảo Trường.
Tại vì với một người Việt Nam mà đi lênh đênh trên biển.
Hàng vài trăm km mà thấy được một điểm đảo có cây xanh.
Có người Việt Nam ở đó, có cờ Tổ quốc ở đó.
Thì đó là một cảm giác rất đỗi tự hào.
10 ngày trên biển, với hải trình cả ngàn hải lý.
Mỗi nhà báo, phóng viên trong đoàn công tác số 5.
Đều cảm nhận được niềm hạnh phúc vì đã cháy hết mình.
Và những bài viết, những hình ảnh, thước phim ưng ý.
Góp phần chia sẻ cho độc giả, khán giả bức tranh đầy đủ về cuộc sống.
Chiến đấu và tình cảm của người lính nơi đảo xa.
Để mỗi người càng ý thức hơn về trách nhiệm.
Bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.